Các chương trình kết nối cung cầu ngày càng chứng minh được hiệu quả, đặc biệt là trong những ngày khó khăn do dịch COVID-19.
Sự ủng hộ của người tiêu dùng đối với hàng hóa nội địa đã giúp thị trường trong nước trở thành một trong những động lực quan trọng.
Trong việc thúc đẩy tăng trưởng kinh tế vĩ mô.
Chúng ta sẽ tìm hiểu sự hiệu quả của chương trình kết nối cung cầu ở phần sau của chương trình.
Và như thường lệ, phần đầu sẽ là một số tin tức chính.
Theo Sở Công Thương Tp Hcm, trong các tháng cuối năm, thành phố sẽ đẩy mạnh các hoạt động kích cầu tiêu dùng nội địa.
Mở rộng thị trường trong nước nhằm thúc đẩy sản xuất kinh doanh và khôi phục tăng trưởng kinh tế trong giai đoạn bình thường mới.
Bên cạnh đó, ngành công thương tiếp tục hỗ trợ các doanh nghiệp phát triển thị trường tiêu thụ hàng hóa.
Trong bối cảnh cả nước bước vào giai đoạn phục hồi sản xuất, kinh doanh hậu COVID-19.
Hỗ trợ tiêu thụ hàng hóa, ưu tiên các mặt hàng nông sản, đặc sản đạt tiêu chuẩn an toàn thực phẩm.
Được nuôi trồng theo quy trình VietGAP, GlobalGAP của các tỉnh thành, địa phương trong cả nước.
Chương trình kết nối hàng Việt ô cốp Đà Nẵng 2020 là một trong những hoạt động nhằm đẩy mạnh phát triển các hoạt động thương mại.
Của các đơn vị doanh nghiệp sản xuất, hợp tác xã ở các tỉnh, thành phố sau thời gian bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Chương trình có hơn 60 gian hàng của 100 đơn vị doanh nghiệp trên cả nước, trưng bày và giới thiệu các sản phẩm nông sản.
Lương thực, thực phẩm, đồ uống, dược liệu tham gia ô cốp, sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Sản phẩm đặc trưng vùng miền của các tỉnh, thành phố miền Trung Tây Nguyên.
Đây là dịp để các doanh nghiệp tăng cường hoạt động liên kết vùng miền, giao lưu trao đổi kinh nghiệm.
Tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư, tiêu thụ hàng hóa giữa doanh nghiệp sản xuất và đơn vị phân phối.
Tại thành phố Đà Nẵng và các tỉnh thành phố khác.
Ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam tỉnh Đồng Nai đã phát triển kênh phân phối.
Đưa hàng Việt đến người tiêu dùng chủ yếu qua kênh truyền thống.
Các sở ngành địa phương liên quan cũng đã triển khai 5 điểm bán hàng tự hào hàng Việt Nam trên địa bàn tỉnh.
Tổ chức hội nghị đánh giá, phân hạng cho 31 sản phẩm ô cốp của 8 trên 11 huyện trong tỉnh.
Trong đó có 29 sản phẩm ô cốp.
Được công nhận, các hoạt động này đã nhận được sự tham gia hưởng ứng của đông đảo người dân.
Kính thưa quý vị, tăng cường liên kết trong chuỗi cung ứng thông qua tổ chức các sự kiện kết nối cung cầu.
Là một trong các hoạt động xúc tiến thương mại quan trọng.
Mang lại nhiều kết quả tích cực, đóng góp không nhỏ vào việc phát triển thị trường trong nước.
Gắn với cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Trong thời gian vừa qua, thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Luôn là hai địa phương tiêu biểu trong hoạt động kết nối cung cầu.
Là đầu mối để đưa hàng hóa vào các hệ thống phân phối.
Chính nhờ các chương trình bình ổn của hai thành phố lớn này.
Hàng trăm nghìn tỷ đồng hàng hóa đã được kết nối vào hệ thống phân phối trong nước.
Tạo ra mạng lưới kinh doanh hàng hóa thương hiệu Việt Nam.
Hà Nội thì luôn luôn là những cái địa phương đi đầu trong cả nước trong những cái năm nay.
Để hỗ trợ cái kết nối cung cầu cho các cái tỉnh, thành phố.
Tiêu thụ các cái sản phẩm hàng hóa về trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hàng năm thì Hà Nội thường tổ chức các cái sự kiện kết nối cung cầu riêng lẻ đối với từng tỉnh một.
Khi mà các cái tỉnh thành phố có nhu cầu thì khoảng bình quân là khoảng 10 cuộc một năm.
Ngay trong thời điểm khó khăn nhất do dịch covid mười chín.
Thì thị trường trong nước vẫn được đánh giá là một trong những điểm sáng hiếm hoi của nền kinh tế.
Đặc biệt là doanh thu bán lẻ.
Để đạt được kết quả này, rõ ràng hoạt động kết nối cung cầu đã đóng vai trò rất quan trọng.
Trong việc làm cầu nối giữa người tiêu dùng trong nước và các nhà sản xuất thông qua các đơn vị phân phối.
Trong nước nhằm khôi phục ngành công thương trong giai đoạn vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội đã phát huy rất là hiệu quả, khi mà chúng ta thấy rằng là gần như tuần nào.
Cũng có những hoạt động kết nối cung cầu bên lề những sự kiện xúc tiến thương mại.
Hay là những hội nghị lớn của các bộ ban ngành và các địa phương để hỗ trợ là tiêu thụ được hàng hóa trong nước.
Trong bối cảnh Việt Nam tham gia nhiều hiệp định thương mại tự do.
Trong đó có hiệp định thương mại RCEP, nơi mà thành viên có cơ cấu sản phẩm giống Việt Nam.
Vì vậy, tạo dựng mối liên kết cung cầu và duy trì mối liên kết này càng chặt chẽ bao nhiêu.
Thì sẽ càng bảo đảm được vị thế của hàng hóa thương hiệu Việt Nam tại thị trường trong nước.